Tại Hải Phòng, đoàn công tác của Ban Bí thư Trung ương Đảng do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng về kết quả thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Về Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai khẳng định Hải Phòng đã nghiêm túc.
Chủ động triển khai chỉ thị 35 và các văn bản liên quan đã ban hành, cụ thể hóa bằng nhiều văn bản.
Thành phố triển khai đồng bộ, chủ động, có đổi mới, chuẩn bị kỹ lưỡng về công tác văn kiện đại hội.
Công tác nhân sự được chuẩn bị chặt chẽ.
Đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao quá trình chuẩn bị đại hội của thành phố.
Gắn thực hiện thành công các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội với nhiều dự án công trình thiết thực.
Chào mừng Đại hội Đảng các cấp, Đại hội 16 Đảng bộ thành phố, tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Đồng chí Trương Thị Mai lưu ý, Đảng bộ thành phố Hải Phòng cần tiếp tục tập trung cao công tác chuẩn bị nhân sự.
Thực hiện theo đúng tinh thần chỉ đạo trong chỉ thị 35 của Bộ Chính trị.
Bảo đảm có tính kế thừa ổn định, đổi mới, sáng tạo và phát triển.